Trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, khi dịch bệnh này đang lan rộng đến các tỉnh miền Tây Nam Bộ và mới đây nhất là tỉnh An Giang.
Theo đó, những ngày này, ngành thú y tỉnh Đồng Tháp đang tích cực triển khai nhiều giải pháp để phòng ngừa dịch bệnh.
Tại thành phố Sa Điếc, địa phương có tổng đàn lợn lớn nhất nhì của tỉnh với hơn 20.000 con.
Để chủ động phòng ngừa dịch bệnh, ngành thú y thành phố đã tổ chức cấp phát 360 lít thuốc sát trùng miễn phí.
Cho các hộ chăn nuôi trên địa bàn thành phố để tiến hành phun xịt khử trùng tại khu vực chuồng trại.
Đồng thời bố trí cán bộ đến hướng dẫn người dân cách vệ sinh chuồng trại và phòng chống dịch bệnh.
Ngoài cấp phát thuốc, địa phương cũng tăng cường công tác tuyên truyền, khuyến cáo người dân lựa chọn thức ăn tiêu chuẩn.
Có nguồn gốc, bảo đảm chất lượng và tăng sức đề kháng cho lợn. Nếu có phát hiện dịch bệnh phải báo ngay cho cơ quan chức năng.